Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân tử vong của cô gái trong dãy nhà trọ ở đường số 2, đường số 1, khu phố 2, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, cũng như là lấy lời khai của các nhân chứng, trích xuất camera để truy tìm hung thủ. Trước đó, khoảng 16 giờ 30 phút ngày 27 tháng 3, nhiều người nghe tiếng hô hoáng, khi kiểm tra thì phát hiện cô gái khoảng 25 tuổi nằm bất động ở cầu thang nhà trọ, người bê bết máu.
Thời điểm này, một nam thanh niên cầm dao bỏ chạy từ nhà trọ ra.
Nhiều người truy đuổi nhưng bất thành.
Cô gái được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng đã tử vong.
Theo người dân, đầu giờ chiều cùng ngày, họ thấy thanh niên chạy xe máy đến nhà trọ gọi cô gái nhưng không được mở cửa.
Sau đó nam thanh niên đập phá cửa phòng.
Khi lực lượng bảo vệ dân phố có mặt, người này không quậy phá nữa nên tổ bảo vệ dân phố ra về.
Ít phút sau thì xảy ra sự việc.